Liên quan đến đường dây đánh bạc nghìn tỷ qua mạng Internet, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ vừa hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ, đề nghị truy tố Đặng Anh Tuấn, cựu Chánh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết luận điều tra năm 2016, Thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông đã thành lập đoàn kiểm tra, đánh giá 14 trò chơi trực tuyến trên mạng Internet.
Có dấu hiệu cờ bạc. Quá trình thực hiện nhiệm vụ, Đặng Anh Tuấn có hành vi cản trở hoạt động của đoàn kiểm tra.
Tạo điều kiện để các đối tượng phạm tội tiếp tục lợi dụng hạ tầng trên mạng internet, thực hiện hành vi tổ chức đánh bạc trực tuyến.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng. Cơ quan an ninh điều tra xác định hành vi của Đặng Anh Tuấn đã lợi dụng chức vụ là chánh thanh tra.
Để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật với lỗi cố ý nhằm mục đích giải thể đoàn kiểm tra và không xử lý đối với các cá nhân tổ chức.
Phát hành game có dấu hiệu cờ bạc, tạo điều kiện cho các cá nhân tổ chức này thực hiện hành vi phạm tội trong một thời gian dài.